Thưa quý vị, sự phát triển sâu rộng của cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã tạo ra những thay đổi lớn lao.
Không chỉ biến đổi kinh tế mà cả văn hóa, chính trị, xã hội một cách toàn diện.
Trong quá trình phát triển đó, dữ liệu là yếu tố quan trọng mang tính quyết định trong tiến trình chuyển đổi số.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước, đến cuối năm 2022, ngành ngân hàng đã đầu tư hơn 15.000 tỷ đồng.
Cho hoạt động chuyển đổi số.
Trong 4 năm trở lại đây, tăng trưởng về thanh toán số tại Việt Nam được duy trì ở mức 40%.
Giúp Việt Nam trở thành một trong những quốc gia tăng trưởng nhanh về ứng dụng ngân hàng số.
Hiện có 95% tổ chức tín dụng triển khai chuyển đổi số, trong đó có những tổ chức tín dụng đạt 90% giao dịch khách hàng trên kênh số.
Nhờ chuyển đổi số, tỷ lệ chi phí trên thu nhập của một số ngân hàng giảm xuống 30%.
Tiệm cận tỷ lệ mà nhiều ngân hàng khu vực đang hướng tới.
Thời gian qua, Ngân hàng Nhà nước đã.
Chủ động nghiên cứu ban hành, trình ban hành nhiều quy định phù hợp nhằm thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt.
Như nghị định thanh toán không dùng tiền mặt, kế hoạch chuyển đổi số ngành ngân hàng.
Ban hành các tiêu chuẩn kỹ thuật QR code, thẻ chip, tăng cường chuẩn hóa tính liên thông trong ngành ngân hàng.
Giữa ngành ngân hàng với các lĩnh vực khác.
Đồng thời, các ngân hàng được khuyến khích nghiên cứu, đầu tư mạnh mẽ vào hạ tầng công nghệ.
Giải pháp kỹ thuật, kết nối với Cổng Dịch vụ Công Quốc gia và các lĩnh vực khác trong nền kinh tế.
Thiết lập hệ sinh thái số để có các sản phẩm an toàn, nâng cao trải nghiệm khách hàng, đem lại lợi ích lớn cho khách hàng.
Đến cuối năm 2022, trên 77,41% người dân trưởng thành tại Việt Nam đã có tài khoản thanh toán bằng ngân hàng.
7 tháng đầu năm 2023 so với cùng kỳ năm ngoái, thanh toán không dùng tiền mặt tăng 51,14% về số lượng.
Qua kênh Internet tăng 66,46% về số lượng, qua kênh điện thoại di động tăng.
63,09% về số lượng, qua QR code tăng 124,15% về số lượng.
Việc mở tài khoản trực tuyến được thực hiện từ cuối tháng 3 năm 2021.
Tính đến tháng 6 năm 2023, đã có gần 27 triệu tài khoản được mở bằng phương thức điện tử eKYC.
Đang hoạt động 10,8 triệu thẻ lưu hành bằng phương thức eKYC.
Thứ nhất là về mặt kiến tạo thể chế.
Thì Ngân hàng Nhà nước đã tham mưu và trình Chính phủ để ban hành được các.

Nhiều các cái văn bản quan trọng, ví dụ là quyết định 316 về triển khai cái Mobile Money.
Cho phép sử dụng tài khoản viễn thông để thanh toán các sản phẩm hàng hóa dịch vụ nhỏ lẻ.
Thế rồi quyết định 1813 của Thủ tướng Chính phủ ban hành cái đề án thanh toán không dùng tiền mặt.
Từ 2021 đến 2025 làm tạo tiền đề để tất cả các bộ ngành, các ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Và tất cả mọi tầng lớp đối tượng trong xã hội tham gia vào cái việc mà thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt.
Đối với Ngân hàng Nhà nước thì cũng đã ban hành một loạt các cái văn bản thông tư liên quan đến cái việc là tạo điều kiện.
Để chuyển đổi số như mở sử dụng tài khoản bằng phương thức điện tử, mở và phát hành thẻ bằng phương thức điện tử.
Trong thời gian gần đây thì cùng với việc phát triển của các cái thiết bị di động cũng như là thói quen của người tiêu dùng.
Thay đổi, đặc biệt là sau Covid thì việc sử dụng các cái sản phẩm dịch vụ của ngân hàng nói riêng.
Như sản phẩm dịch vụ tiêu dùng nói chung của khách hàng hoàn toàn trên kênh điện tử đã là trở thành một xu thế.
Và đối với các ngân hàng thương mại thì số lượng người dùng tăng trưởng sử dụng kênh số hoàn toàn cũng tăng trưởng rất.

Vietcombank chúng tôi thì hàng năm tốc độ tăng trưởng này đều trên 50% về số lượng người dùng. Còn đối với số lượng giao dịch thì gần như là gấp đôi.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước, đến cuối năm 2022, ngành ngân hàng đã đầu tư hơn 15.000 tỷ đồng cho hoạt động chuyển đổi số.
Trong 4 năm gần đây, tăng trưởng về thanh toán số tại Việt Nam được duy trì ở mức 40%, là một trong những nước tăng trưởng nhanh về ứng dụng ngân hàng số.
Dù vậy, thách thức rủi ro cho ngành ngân hàng cũng rất lớn khi giao dịch và quản lý thông tin, dữ liệu.
Khiến ngân hàng trở thành đối tượng chú ý của tội phạm công nghệ với quy mô và mức độ ngày càng tinh vi hơn.
Một cái vấn nạn hiện nay chúng ta vẫn có là có rất nhiều trường hợp là khách hàng vẫn dùng giấy tờ giả để mở tài khoản.
Và khi kẻ gian mà thực hiện chuyển tiền.
Thì hầu hết là cái số tiền mà được chiếm đoạt bị luân chuyển qua rất nhiều tài khoản được giả mạo.
Và những tài khoản này đều không đứng tên của chính chủ và có thể được mua hoặc thuê lại từ nhiều đối tượng khác nhau.
Chính vì thế dẫn đến là cái việc điều tra của cơ quan công an trong cái việc truy tìm ra thủ phạm và lấy lại cái nguồn tiền thì cực kỳ khó.
Các ngân hàng cũng ý thức được việc bảo đảm an toàn thông tin, xác thực điện tử trong các giao dịch tài chính.
Các tổ chức tín dụng cũng đã triển khai các giải pháp cho phép khách hàng mở tài khoản thanh toán dựa trên xác thực dữ liệu dân cư.
Triển khai định danh, xác minh thông tin khách hàng bằng thẻ căn cước công dân gắn chip hoặc ứng dụng định danh điện tử VNeID do Bộ Công an triển khai.
Với mục tiêu tối ưu cho quá trình cho vay bằng các giải pháp chấm điểm tín dụng, xác thực thông tin đa chiều bằng dữ liệu dân cư.
Đăng ký dịch vụ không giấy tờ của ngân hàng này vừa ra mắt tháng 5.
Khách hàng chỉ cần sử dụng máy tính bảng, không cần đem theo bất cứ giấy tờ gì ngoài căn cước công dân gắn chip.
Nhân viên ngân hàng sẽ đưa con chip vào đầu đọc để đọc dữ liệu đồng bộ với phong mẫu biểu tự động, đồng thời chụp khuôn mặt của khách hàng.
Với giải pháp MOC sẽ đối khớp so sánh khuôn mặt và khuôn mặt sinh trắc học được lưu trên chip của căn cước công dân.
Với cách làm này, việc giả mạo thông tin khách hàng để thực hiện các giao dịch chiếm đoạt tài khoản là không thể xảy ra.
Một trong những quan ngại không chỉ của ngành ngân hàng mà của xã hội hiện nay nói chung, đấy chính là vấn đề giả mạo hồ sơ giấy tờ.
Tôi nghĩ là với cái việc ứng dụng khai thác kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư giữa Bộ Công an với cả các cái bộ ban ngành chuyên ngành.
Thì nó đã tạo ra một cái cơ hội rất là hiệu quả cho các cơ quan quản lý cũng như là các đơn vị thực thi kinh doanh như ngân hàng thương mại cổ.
Phần để có thể đảm bảo được.

bởi vì bây giờ quan trọng nhất là khách hàng hay là người dân phải đúng là người mà thực hiện giao dịch với ngân hàng
Thực. Bởi vì bây giờ quan trọng nhất là khách hàng hay là người dân phải đúng là người mà thực hiện giao dịch đối với ngân hàng. Thì trên cơ sở này thì ngân hàng đảm bảo có dữ liệu đúng, dữ liệu sạch và trên cơ sở đó để có thể quản trị được rủi ro. Trên cơ sở.
Thông tin khách hàng tự khai thì chúng tôi có kết nối với các dữ liệu các bên thứ ba và sử dụng các công nghệ.
Ví dụ như là khách hàng mà có thu nhập về lương thì chúng tôi sẽ có cơ sở xác nhận rằng là khách hàng đấy đúng là có thu nhập bằng lương thật.
Hoặc là khách hàng khi mà khai định danh của mình lên thì thông qua cổng kết nối với cả Bộ Công an.
Thì chúng tôi có thể xác định được là đúng là khách hàng đang gửi đơn vay là đúng với khách hàng thật.
Ngoài ra thì ngân hàng còn tự phát triển cái hệ thống gọi là đánh giá tín dụng tự động dựa trên lịch sử giao dịch tín dụng của rất nhiều khách hàng của ngân hàng.
Và chúng tôi tìm ra cái mẫu số chung để đánh giá được khách hàng nào mà có khả năng có độ tin cậy nhất để cho vay.
Đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư để làm sạch dữ liệu khách hàng.
Kết quả bước đầu là đã làm sạch thông tin của 25 triệu khách hàng.
Bộ Công an đã phối hợp với Ngân hàng Nhà nước tập trung làm sạch dữ liệu khách hàng tại Trung tâm Thông tin Tín dụng Quốc gia Việt Nam CIC và các ngân hàng.
Quá trình làm sạch nhằm bảo đảm 100% dữ liệu khách hàng được xác minh với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thời gian tới, cơ quan này đang tập trung phối hợp với Ngân hàng Nhà nước tiếp tục làm sạch toàn bộ 51 triệu dữ liệu khách hàng.
Ngân hàng Nhà nước cũng đã hết sức quan tâm đến cái việc làm sạch dữ liệu.
Cụ thể là ngày 24 tháng 4 năm 2023, Bộ Công an và Ngân hàng Nhà nước đã ký kết kế hoạch 01 hợp tác.
Trong đó có rất nhiều cái nhiệm vụ.
Một trong nhiệm vụ đó là khai thác cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trong đề án 06 để giúp cho các tổ chức tín dụng làm sạch dữ liệu của mình.
Dữ liệu là tài sản quý giá.
Sử dụng dữ liệu số trong ngành ngân hàng giúp cải thiện quyết định kinh doanh, nâng cao hiệu suất và cung cấp trải nghiệm tốt hơn cho khách hàng.
Bằng cách thu thập, phân tích và ứng dụng thông tin từ các nguồn dữ liệu khác nhau, ngân hàng hiểu rõ hơn về khách hàng cũng như dự đoán xu hướng thị trường và tối ưu hóa quy trình kinh doanh.
Các công nghệ như trí tuệ nhân tạo AI, học máy, Machine Learning và phân tích dữ liệu lớn Big Data Analytics có khả năng phân tích dữ liệu một cách chi tiết và nhanh chóng, là cơ sở để tạo ra những thông tin giá trị và hỗ trợ doanh nghiệp đưa ra các quyết định kinh doanh phù hợp nhất.
Ứng dụng dữ liệu và ứng dụng những cái công nghệ dựa trên dữ liệu lớn phải nói là bây giờ là cái yếu tố quyết định.
Bởi vì có rất nhiều các cái phương thức giả mạo hiện nay mà mắt thường và con người không thể nhận ra được.
Thứ hai nữa là nếu mà chúng ta dùng mắt thường và con người để mà phát hiện những cái trường hợp giả mạo ấy, thì cái thời gian giao dịch nó kéo dài rất lâu, nó không đáp ứng được cái nhu cầu khách hàng.
Đổi lại, nếu như chúng ta dùng những cái công nghệ mới dựa trên dữ liệu lớn, có khả năng mà phân biệt được thật giả thì làm cho tốc độ xử lý giao dịch nhanh hơn và có thể nói là bây giờ là yếu tố quyết định.
Trong quá trình chuyển đổi số cũng như áp dụng các mô hình mới dựa trên công nghệ hiện đại, ngành ngân hàng cũng phải đối mặt với nhiều thách thức.
Trong đó có việc duy trì sự cân bằng giữa khai thác và bảo vệ dữ liệu.
Chuyển đổi số trong tất cả các lĩnh vực của nền kinh tế nói riêng và ngành tài chính ngân hàng, một trong những ngành quan trọng bậc nhất nói chung trong xu thế tất yếu.
Đặc biệt, chuyển đổi số lấy con người làm trọng tâm, những việc làm xoay quanh và hướng tới mục đích cuối cùng là bảo vệ khách hàng và người dùng trong thời đại kỷ nguyên số.
Chính vì vậy, các ngân hàng cần tập trung làm sạch và số hóa dữ liệu, ứng dụng công nghệ để tạo ra dữ liệu sạch trong quá trình cung cấp dịch vụ cho khách hàng.

Dữ liệu là nguồn tài nguyên, nguyên liệu chính để cung cấp thông tin, dịch vụ cho khách hàng. Nguồn dữ liệu là tiềm năng để thúc đẩy chuyển đổi số trong ngành ngân hàng.
Cuộc thi sáng tạo nội dung Anti-Fake News trong khuôn khổ chiến dịch tin với thông điệp.
Tin trên mạng.
Tin cho đúng đã thu hút hơn 50 bài dự thi, hơn 130 triệu lượt xem sau gần một tháng triển khai.
Cuộc thi sáng tạo nội dung Anti-Fake News trong khuôn khổ chiến dịch tin đã thu hút hơn 50 bài dự thi, thu về hơn 130 triệu lượt xem sau gần một tháng triển khai.
Bên cạnh các video dự thi, có hơn 100 video cũng tham gia đưa tin về chương trình với số lượt xem lên tới gần 280 triệu lượt.
Đặc biệt, thông điệp anti-fake news đã được rất nhiều nhà sáng tạo nội dung hưởng ứng thông qua việc đặt hashtag trên bài đăng.
Đến ngày 20 tháng 11, đã có gần 1,5 triệu video gắn hashtag anti-fake news trên nền tảng TikTok, đạt số lượt xem lên đến hơn 5 tỷ lượt.
Trải qua 2 tháng tổ chức, chiến dịch tin được sự quan tâm lớn từ cộng đồng, giúp công chúng có thêm hiểu biết và nâng cao ý thức trong việc phòng chống và hạn chế tin giả, tin sai sự thật trên Internet.
Bên cạnh đó, website chính thức của chương trình cũng thu hút gần 50.000 lượt truy cập trong vòng một tháng.
Cũng tại chương trình, ban tổ chức trao giải cuộc thi Anti-Fake News dành cho những video xuất sắc nhất với tổng giá trị giải thưởng được trao lên tới 150 triệu đồng.
Chuỗi hoạt động trong khuôn khổ chương trình Teenternet sẽ góp phần lan tỏa thông điệp của chiến dịch Teen trong việc nâng cao ý thức và trách nhiệm của mỗi tổ chức cá nhân khi tham gia Internet để tạo nên một không gian mạng trong sạch và an toàn.
Sáng ngày 24 tháng
sáng ngày hai mươi bốn tháng mười một quốc hội đã chính thức thông qua luật viễn thông sửa đổi
Luật gồm 10 chương, 73 điều. Luật Viễn thông sửa đổi được kỳ vọng sẽ thúc đẩy phát triển các dịch vụ viễn thông mới.
Cụ thể, Luật Viễn thông sửa đổi đã bổ sung quy định về các dịch vụ viễn thông mới, bao gồm dịch vụ viễn thông cơ bản trên Internet, dịch vụ điện toán đám mây.

Quy định đã chính danh hóa hoạt động kinh doanh dịch vụ viễn thông cơ bản trên Internet, dịch vụ điện toán đám mây, dịch vụ trung tâm dữ liệu trong một văn bản quy phạm pháp luật chuyên ngành cao nhất, tạo môi trường pháp lý rõ ràng cho các doanh nghiệp yên tâm cung cấp dịch vụ.
Với các cách tiếp cận quản lý nhẹ, Luật Viễn thông sửa đổi sẽ tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp do không gây ra gánh nặng cho doanh nghiệp, góp phần đa dạng hóa sản phẩm dịch vụ viễn thông, phục vụ nhu cầu của người dân doanh nghiệp. Bên cạnh đó, luật bổ sung trách nhiệm của Ủy ban Nhân dân các cấp, các bộ ngành liên quan trong việc xử lý các hành vi cản trở việc xây dựng hợp pháp.
Trình viễn thông và bổ sung trách nhiệm của doanh nghiệp có hạ tầng mạng phải thu hồi, tháo dỡ các công trình viễn thông thuộc quyền sở hữu, quản lý, có dấu hiệu nguy hiểm, không bảo đảm an toàn cho khai thác sử dụng.
Luật còn bổ sung nghĩa vụ của chủ đầu tư xây dựng nhà chung cư, công trình công cộng, khu chức năng, cụm công nghiệp phải có phương án thiết kế xây dựng hạ tầng kỹ thuật viễn thông thụ động trong đầu tư xây dựng và thuận tiện cho việc thiết lập cơ sở hạ tầng viễn thông, cung cấp sử dụng dịch vụ viễn thông, đồng thời phải thiết kế xây dựng, quản lý sử dụng hạ tầng kỹ thuật viễn thông sao cho đáp ứng nhu cầu sử dụng của ít nhất hai doanh nghiệp viễn thông.
Luật sẽ thúc đẩy cạnh tranh trong hoạt động viễn thông thông qua quy định về hoạt động bán buôn trong viễn thông, nghĩa vụ cung cấp dịch vụ bán buôn của doanh nghiệp viễn thông, nhóm doanh nghiệp viễn thông có vị trí thống lĩnh thị trường phải bán buôn cho doanh nghiệp khác khi có yêu cầu nhằm thúc đẩy thị trường bán buôn, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp mới gia nhập thị trường, phát triển dịch vụ, ứng dụng mới.
Để bảo vệ quyền lợi người sử dụng dịch vụ viễn thông, Luật Viễn thông sửa đổi còn làm rõ trách nhiệm của doanh nghiệp viễn thông trong việc bảo đảm bí mật thông tin của người sử dụng viễn thông, bảo vệ dữ liệu cá nhân của người sử dụng, bảo đảm chất lượng dịch vụ.
Ngoài ra, người sử dụng dịch vụ viễn thông cũng sẽ được hưởng lợi từ luật viễn thông sửa đổi.
Cụ thể, người sử dụng dịch vụ viễn thông được bảo vệ quyền lợi tốt hơn, trong đó bao gồm việc bảo đảm bí mật thông tin, bảo vệ dữ liệu cá nhân từ các doanh nghiệp viễn thông, được cung cấp các dịch vụ viễn thông có chất lượng bảo đảm.